Nhằm thúc đẩy trao đổi thông tin về giáo dục và các giải pháp công nghệ giữa Việt Nam và Vương quốc Anh.
Sáng nay tại phố đi bộ Đinh Tiên Hoàng, Hà Nội đã diễn ra lễ hội giáo dục và công nghệ Vương quốc Anh năm 2019.
Tại sự kiện, học sinh, sinh viên sẽ được cung cấp những thông tin mới nhất về các chương trình đào tạo của các trường đại học tại Anh Quốc.
Cùng các chương trình giáo dục liên kết của các trường tại Việt Nam.
Bên cạnh đó, chương trình cũng mang tới những tư vấn, giải đáp trực tiếp cho sinh viên Việt Nam.
Đang có dự định đi du học tại Anh Quốc về thị trường tuyển dụng và các cơ hội việc làm tại nước Anh.
Hoạt động này được tổ chức hàng năm nhằm thúc đẩy trao đổi thông tin về giáo dục, công nghệ.
Là một trọng tâm trong mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Vương quốc Anh.